Sau khi sự cố rò rỉ điện khiến hai cháu bé bị tử vong xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều nay Công an quận Thủ Đức đã hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường, đồng thời tạm đình chỉ thi công công trình nơi xảy ra sự cố để tiếp tục điều tra làm rõ.
Được biết, vị trí xảy ra sự cố giật điện khiến cho hai bé trai tử vong là khu vực vừa được tháo phần lô cốt để thi công phần tường chắn hai bên đường được khoảng một tháng nay và đang đợi phần bê tông khô và đạt chuẩn kỹ thuật sẽ lắp lại rào chắn.
Phía đơn vị thi công công trình cũng đã nhận trách nhiệm thiếu sự giám sát kiểm tra công trình sau khi tháo dỡ phần rào chắn để cho nhóm trẻ em địa phương chạy vào đùa giỡn dẫn đến tai nạn thương tâm.
Đồng thời đến gia đình các nạn nhân để hỗ trợ việc lo hậu sự cho các cháu bé.
Trước đó như đã thông tin, một nhóm em nhỏ vào bãi đất trống thuộc khu vực thi công công trình nêu trên chơi đùa thì bị điện giật.
Hai em Lê Minh Châu 10 tuổi, ngụ Bình Thuận, Trương Đặng Văn Bình 10 tuổi, ngụ quận Thủ Đức tử vong và bé Trương Mỹ Ngọc 13 tuổi đang được điều trị sức khỏe đã tạm ổn định.